Tại thành phố Đà Nẵng, theo số liệu của Cục Thống kê, doanh thu dịch vụ lưu trú và ăn uống trên địa bàn trong tháng 5 năm 2020 ước đạt hơn 878 tỷ đồng, tăng gần gấp đôi so với tháng trước.
Trong đó dịch vụ lưu trú ước đạt trên 160 tỷ đồng, bằng 29,23% so với cùng kỳ năm trước.
Song tín hiệu đáng mừng là cùng với chương trình kích cầu du lịch của ngành du lịch thành phố, đặc biệt là kết nối giữa ba địa phương Đà Nẵng, Quảng Nam, Huế.
Về khai thác các sản phẩm đặc trưng vùng miền, kết nối truyền thông mạnh mẽ, điểm đến an toàn cho du khách, hệ thống cơ sở lưu trú, nhà hàng tại Đà Nẵng đã đón khách trở lại và kỳ vọng lượng khách nội địa sẽ tăng mạnh trong quý 3 năm nay.